Nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đoàn lãnh đạo thành phố đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh Tp Hcm, trong không khí trang nghiêm.
Đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Và các lực lượng vũ trang Tp Hcm đã thành kính dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động nhằm thể hiện lòng tôn kính biết ơn, sự tri ân sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền.
Lực lượng vũ trang và nhân dân thành phố về những công hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã dành cả đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau khi dâng hương, dâng hoa lên Bác, các đại biểu đã tham quan trưng bày hiện vật.
triển lãm chuyên đề chủ tịch hồ chí minh thăm nước pháp năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cũng trong sáng nay, mùng 2 tháng 9, đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã đến dâng hoa, dâng hương tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Tôn Đức Thắng.